Thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, vùng tâm dịch COVID-19 ở Trung Quốc đã cho đóng cửa thêm một bệnh viện dã chiến do số bệnh nhân COVID-19 ở thành phố này tiếp tục giảm xuống.
Theo chính quyền thành phố, bệnh viện dã chiến trên được đặt tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế Vũ Hán, nâng tổng số bệnh viện dã chiến được đóng cửa ở Trung Quốc lên tới 14 bệnh viện.
Phần lớn trong số hơn 50.000 bệnh nhân COVID-19 bình phục sức khỏe và được xuất viện Trung Quốc đã được điều trị bằng phương pháp đông y.
Theo các chuyên gia y tế, việc điều trị kết hợp phương pháp Đông và Tây y cho bệnh nhân COVID-19 đã cho thấy rất hiệu quả.